Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai vừa đồng loạt ra quân bắt giữ 6 đối tượng.
Về hành vi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ thuốc lá nhập lậu.
Với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, lực lượng công an Gia Lai đã đồng loạt khám xét khẩn cấp 4 địa điểm.
Tại thành phố Pleiku và xã Thăng Hưng, huyện Chư Prong phát hiện các đối tượng.
Đang vận chuyển tàng trữ số lượng lớn thuốc lá ngoại các loại với số lượng trên 76 gói.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.